Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị về kết quả kiểm tra thực hiện nghị quyết số 26.
Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Gắn với thực hiện nghị quyết 18 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về một số vấn đề đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết.
Đây là đợt kiểm tra định kỳ thường xuyên để ghi nhận kiến nghị của địa phương.
Đồng thời phát hiện nhân tố mới, cách làm hay để đề xuất Bộ Chính trị nhân rộng.
Phó Thủ tướng đánh giá cao quyết tâm chính trị của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị.
Trong việc thực hiện các nghị quyết, thể hiện ở mục tiêu phấn đấu thực hiện nghị quyết của tỉnh cao hơn trung ương đề ra.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị đã phát huy tinh thần dân chủ, công khai minh bạch trong thực hiện các nghị quyết.
Tỉnh cũng có nhiều cách làm hay, sáng tạo cần nhân rộng.
Thời gian tới, tỉnh cần tiếp tục cụ thể hóa kết quả trong tinh giản biên chế.